Sau những ngày oi nóng, từ chiều tối và đêm nay, các tỉnh ở phía Đông Bắc Bộ sẽ có mưa rào và rông.
Do ảnh hưởng của rãnh áp thấp phía Bắc di chuyển xuống, người dân đề phòng các hiện tượng thời tiết cực đoan đi kèm trong cơn rông.
Với nhiệt độ có xu hướng giảm nhanh, cao nhất trong 3 ngày tới phổ biến là dưới mức 29 độ, trời se lạnh về đêm và sáng sớm.
Tương tự tại các tỉnh thành ở phía Tây Bắc Bộ, trời cũng có mưa rải rác do ảnh hưởng của hình thế gây mưa ở phía Bắc.
Dù lượng mưa được nhận định là không lớn, nhưng những cơn mưa trong thời điểm giao mùa dễ kèm theo tố lốc, mưa đá cũng như gió giật mạnh nguy hiểm.
Nhiệt độ tại đây cũng giảm dần trong 3 ngày tới, nắng nóng chấm dứt hoàn toàn khi nhiệt độ ngày đêm ở dưới mức là 31 độ.
Đối với các tỉnh miền Trung, cùng với quá trình tăng cường nén đẩy rãnh áp thấp xuống phía nam của bộ phận áp cao lạnh lục địa ở phía Bắc.
Nắng nóng đáng kể ở khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Từ chiều tối mai trở đi, khu vực này thì xuất hiện mưa rào và rông rải rác, cục bộ có mưa vừa đến mưa to.
Trong cơn dông cần đề phòng có lốc sét và gió giật mạnh nguy hiểm, với nhiệt độ cao nhất trong ngày mai ở khu vực này cũng giảm mạnh xuống ngưỡng là từ 29 đến 32 độ.
Vào đến khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, trời còn nắng nóng cục bộ trong ngày mai, sau đó thì mưa tăng nên nhiệt độ giảm dần vào những ngày sau đó.
Thời tiết chuyển mát mẻ sau đợt nắng nóng diện rộng đầu mùa, thuận lợi hơn cho sinh hoạt thường nhật của người dân.
Ở khu vực vùng cao Tây Nguyên, thời tiết ít biến động, phổ biến là ít mưa, ban ngày thì trời có nắng.
Trong hôm nay và ngày mai thì nắng nóng vẫn có thể xảy ra diện rộng với nhiệt độ cao nhất ban ngày phổ biến là từ 33 đến 36 độ, có nơi còn cao hơn.
Sang ngày 26 và ngày 27 tháng 3, mức độ nắng nóng sẽ có xu hướng thuyên giảm, có thể chỉ xuất hiện cục bộ ở một số tỉnh thuộc khu vực với nhiệt độ là ở trên mức 35 độ.
Còn đối với các tỉnh thành ở miền Nam.
Nắng nóng vẫn xảy ra diện rộng ở các tỉnh miền Đông Nam Bộ với nhiệt độ cao nhất ở mức là từ 35 đến 36 độ.
Các tỉnh thành còn lại thì cũng xuất hiện tình trạng oi nóng vào trưa chiều khi nhiệt độ ở mức là từ 33 cho đến 34 độ.
Quý vị chú ý có các biện pháp phòng chống nắng nóng để đảm bảo sức khỏe.